Tích là 2.022,7 m2. Việc giao đất trên không đúng với quy định sử dụng đất theo quyết định giao đất của Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Trong quá trình thực thi nhiệm vụ, hai cán bộ thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ và hạt kiểm lâm huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang đã thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Với hành vi trên, cả hai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cụ thể, Trần Quang Đường, cán bộ ban quản lý rừng phòng hộ huyện Bắc Mê bị khởi tố, bắt tạm giam 4 tháng.
Hoàng Anh Quang, cán bộ hạt kiểm lâm huyện Bắc Mê bị khởi tố, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Qua điều tra xác định, với chức trách nhiệm vụ được giao trong quá trình công tác, các bị can Đường và Quang đã không thường xuyên xuống địa bàn để nắm tình hình.
Kiểm tra thực tế diện tích rừng được giao quản lý tại xã Minh Ngọc, huyện Bắc Mê, dẫn đến để xảy ra tình trạng khai thác rừng trái phép trong thời gian dài, gây thiệt hại trên 140 cây gỗ nghiến có giá trị trên 7 tỷ đồng.
Giả danh là cán bộ của Sở Tài nguyên và Môi trường, ba đối tượng gồm Lê Thanh Hải, sinh năm 1983, Lê Kiên Trung, sinh năm 1979 và Trần Diễn Thương, cùng trú tại thành phố Vinh, đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 15 tỷ đồng của 25 người dân.
Cầm đầu nhóm đối tượng lừa đảo là Lê Thanh Hải.
Theo đó, ba đối tượng này đã chủ động tiếp cận với người dân rồi tự giới thiệu bản thân đang làm việc tại Sở Tài nguyên và Môi trường.
Có thể đấu giá thành công các lô đất quy hoạch.
Hợp thức hóa được việc nhập, tách giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Khi người dân tin tưởng, Trung trực tiếp nhận tiền và giấy tờ liên quan rồi đưa cho Hải.
Sau đó Hải phân công Thương làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả rồi giao cho các nạn nhân.
Công an tỉnh Nghệ An thông báo những ai là nạn nhân nhóm đối tượng trên thì liên hệ với phòng cảnh sát hình sự để cung cấp thông tin phục vụ công tác điều tra.
Với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Võ Thành Dị.
Sinh năm 1988.
Trú tại xã Đông Thạnh, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt 12 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào khoảng cuối năm hai nghìn.
Dị đã đưa ra thông tin gian dối để nhiều lần vay tiền của bà Phạm Thị Bảy, người địa phương.
Với tổng số tiền là 7 tỷ 450 triệu đồng.
Sau khi vay được tiền của bà Bảy, Dị đã dùng số tiền này trả nợ cá nhân, đánh bạc, đầu tư tài chính.
Tiêu xài cá nhân dẫn đến không có khả năng trả lại tiền cho bà Bảy.
Tại phiên tòa, Dị đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Sáu đối tượng có hành vi bắt người trái pháp luật đã bị công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can để điều tra làm rõ các hành vi có liên quan.
Cụ thể, 6 đối tượng trên đã có hành vi khống chế bắt giữ Châu Thanh Quang, 40 tuổi, trú tại huyện Tân Biên.
Quang là người đã vay số tiền 200 triệu đồng của đối tượng Trần Minh Nhân, 41 tuổi.
chú thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Sau đó, Nhân đã rủ 5 đối tượng khác tham gia đòi nợ Quang.
Khi khống chế bắt giữ Quang, nhóm này đã đưa Quang về công viên ở phường Mỹ Phước, tỉnh Bình Dương.
Lấy đi một số tài sản cá nhân và buộc Quang phải chuyển khoản và thanh toán số tiền đã vay mượn mới cho về nhà.
Hiện công an huyện Tân Biên đã bắt giam 5 đối tượng để phục vụ điều tra.
Riêng đối tượng Nguyễn Hoài Phong được cho tại ngoại.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.